Với việc thay đổi hình thức thi, cách thức ra đề thi như phương án mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố.
Thì học sinh cần phải có kế hoạch ôn luyện toàn diện và đổi mới phương thức ôn tập.
Trước tình hình này, ngày càng có nhiều sĩ tử luyện thi trực tuyến.
Và điều này càng được cổ vũ hơn khi có nhiều thủ khoa trong 2 năm gần đây.
Chia sẻ bí quyết thành công của họ là nhờ cách học chủ động, học với mạng internet.
Đây là một buổi gặp gỡ, giao lưu với những tân sinh viên năm thứ nhất của nhiều trường đại học trên địa bàn thủ đô.
Những học sinh có thể coi là đã thành công trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2016 vừa qua.
Điều đặc biệt là sự thành công này có được đều bắt nguồn từ cách học chủ động với phương pháp dạy và học trực tuyến.
Bắt đầu từ năm lớp 12 là em bắt đầu học online. Và.
Mà trước đấy thì tức là em có ôn thi một số kỳ thi học sinh giỏi.
Thì em có lên mạng, em tìm những cái clip của các thầy cô hướng dẫn các bài giải.
Thì em vô tình xem các thầy cô ở Học Mãi hướng dẫn thì em thấy khá là hay và hiệu quả.
Thì em thì quyết định lên lớp 12 em chọn học.
Luyện thi trên mạng được đánh giá là hữu ích nhất đối với việc ôn thi trắc nghiệm.
Không có nơi nào có thể có những đề trắc nghiệm đầy đủ và phong phú hơn tại đây.
Chỉ một cú click chuột, thí sinh đã có thể tha hồ khám phá mọi ngóc ngách của những môn thi trắc nghiệm.
Đối với hình thức thi trắc nghiệm thì với học online thì do cái khả năng ứng dụng của công nghệ.
Cho nên các em có thể tiếp cận được với các cái nguồn tài liệu, các cái nguồn đề thi trắc nghiệm nó có chất lượng.
Và thứ hai là các em có thể là làm bài thi trắc nghiệm trên máy tính cách trực tiếp.
Các em thu nhận được kết quả ngay.
Tôi nghĩ rằng trong 5 năm, 10 năm tới, học online có thể sẽ thành một cái xu hướng rất mạnh.
Tôi không dám nói là nó thay thế được.
Hình thức học offline, thế nhưng nó sẽ tạo nên một cái thế cân bằng.
Và đó có thể mới là cái thời kỳ phát triển đỉnh cao của học online.
Với tâm lý thi gì học nấy, thi trắc nghiệm thì phải ôn thi trắc nghiệm.
Nên các trung tâm luyện thi đưa ra những chiêu hút khách nhằm đánh vào tâm lý học sinh và phụ huynh.
Ngoài kiến thức và kỹ năng, học sinh sẽ được trang bị nhiều bí kíp, mẹo giải nhanh trắc nghiệm.
Và điều này liệu có giúp gì nhiều cho thí sinh trong năm nay?
Thực ra là em là sinh viên thi lại chị ạ, nên là học chủ động đấy thì từ khi lên lớp 12 là.
Lớp 12 thì bọn em cũng chưa biết nơi này đâu.
Đến khi mà học ôn thi lại thì bọn em ở nhà thì bắt đầu tinh thần chủ động của em bắt đầu cao hơn.
Và em cảm giác là cảm thấy là học online rất là tốt đối với một bạn đi lại.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã có cái lộ trình chuẩn bị khá là kỹ cho việc là xây dựng ngân hàng câu hỏi trắc nghiệm.
Cho nên là.
Nếu như chúng ta nhìn vào đề minh họa, chúng ta thấy là cái tính chuẩn xác cũng như là cái trình độ ra đề của người ra đề là rất là cao.
Vì vậy cho nên là khó có thể hy vọng rằng là bằng các công thức hay là các cái mẹo tính nhanh mà có thể đạt được điểm cao ở trong đề thi Trung học phổ thông quốc gia.
Vì vậy lời khuyên mà tôi dành cho các bạn là gì?
Là chúng ta vẫn phải trên tinh thần học tập làm sao mà nắm vững được, nắm chắc được các kiến thức mà chương trình đặt ra.
Cũng như là chủ động tích cực trong việc.
Tự học, tự rèn luyện các kỹ năng làm bài tập.
Học online quả thực rất phù hợp với sự thay đổi trong phương thức thi của năm 2019.
Tuy nhiên, điều đó sẽ là đúng với những học sinh có tinh thần tự học cao cùng với nền tảng kiến thức vững vàng.
Còn với những học sinh học chưa tốt, dễ bị phân tâm, lôi kéo vào những hình thức giải trí trực tuyến như game hay Facebook thì luyện thi trực tuyến chưa chắc đã là phương án tối ưu nhất.